Chính phủ vừa ban hành Nghị định 135 quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Quy định mới sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam cho đến khi đủ 62 tuổi vào năm 2028.
Và cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nữ cho đến khi đủ 60 tuổi vào năm 2035.
Người lao động có từ đủ 15 năm trở lên làm việc ở các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Bao gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp, khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Cũng được nghỉ hưu sớm.
Bên cạnh đó, đối tượng nghỉ hưu sớm cũng bao gồm người lao động bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Người lao động có tổng thời gian làm nghề công việc nặng nhọc độc hại và thời gian làm việc ở vùng đặc biệt khó khăn đủ 15 năm trở lên.